Kinh doanh vàng bạc đá quý là một trong những ngành bị ảnh hưởng nghiêm trọng trong thời gian vừa qua.
Và khi người dân thắt chặt chi tiêu và chi phí thuê mặt bằng trở nên đắt đỏ.
Doanh nghiệp kinh doanh vàng bạc đá quý cần làm gì để thích ứng và phát triển trong thời điểm hiện nay?
Thành phố Hồ Chí Minh là một trung tâm lớn về kinh tế, đầu mối giao lưu và hội nhập quốc tế.
Nên ngành vàng bạc đá quý cũng có nhiều thuận lợi trong quá trình phát triển.
Góp phần quan trọng vào sự nghiệp phát triển chung.
Tuy nhiên, từ tháng 5 năm 2021 đến nay, với quy định của Ngân hàng Nhà nước không cấp phép cho doanh nghiệp.
Nhập khẩu vàng nguyên liệu 99,99% nên tình hình sản xuất kinh doanh vàng bạc đá quý không thuận lợi.
Giá cả thị trường vàng bạc không bắt nhịp với thị trường thế giới.
Có thời điểm giá vàng trong nước biến động mỗi ngày 5 đến 7 giá.
Chênh lệch từ 200.000 đồng đến 7 triệu đồng một lượng vàng 99.
Bên cạnh đó, thời gian qua, do dịch bệnh Covid-19 diễn biến phức tạp.
Cũng ảnh hưởng rất lớn đến ngành kim hoàn đá quý.
Thị trường sụt giảm ảnh hưởng trực tiếp đến doanh nghiệp và đặc biệt là người thợ kim hoàn.
Không ít doanh nghiệp kinh doanh vàng, thợ kim hoàn đóng cửa chuyển sang nghề khác.